Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Trong chương trình thăm chính thức Singapore vào sáng ngày hôm nay chín tháng 2.
Thủ tướng Phạm Minh Chính dự lễ đón và hội đàm với Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Trong không khí hữu nghị chân thành và tin cậy lẫn nhau.
Thủ tướng Lý Hiển Long nhấn mạnh, chuyến thăm góp phần tạo xung lực mạnh mẽ.
Cho quan hệ đối tác chiến lược tốt đẹp giữa hai nước.
Thủ tướng Lý Hiển Long chúc mừng Việt Nam đã phục hồi và phát triển kinh tế xã hội mạnh mẽ.
Sau dịch bệnh, trở thành một trong những nước tăng trưởng nhanh nhất châu Á.
Hai thủ tướng đánh giá cao những phát triển tích cực trong quan hệ hai nước.
Trên cả bình diện song phương và đa phương.
Tin cậy chính trị ngày càng được củng cố.
Hợp tác trên các lĩnh vực đi vào chiều sâu, đặc biệt là hợp tác kinh tế.
Hai bên nhất trí tăng cường tin cậy chính trị.
Duy trì trao đổi tiếp xúc cấp cao và các cấp trên tất cả các kênh.
Tổ chức các hoạt động thiết thực kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 10 năm quan hệ đối tác chiến lược năm 2023.
Phát huy vai trò của cơ chế hội nghị bộ trưởng về kết nối kinh tế.
Triển khai hiệu quả các thỏa thuận hợp tác.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc triển khai hợp tác trong các lĩnh vực mới.
Và tiềm năng như kinh tế số, kinh tế xanh và tuần hoàn.
Đổi mới sáng tạo, năng lượng sạch, chống biến đổi khí hậu.
Nhất trí đẩy mạnh hợp tác trong các lĩnh vực quốc phòng an ninh, du lịch, giao lưu nhân dân.
Trong đó có việc xem xét mở đường bay tới các điểm du lịch của Việt Nam như Đà Lạt và Nha Trang.
Hai bên nhất trí cần sớm nâng cấp hiệp định kết nối kinh tế Việt Nam Singapore.
Nhằm tạo thuận lợi hơn nữa cho việc triển khai các lĩnh vực hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Trong bối cảnh tình hình mới.
Tận dụng những lợi thế của các thỏa thuận thương mại đa phương.
Hai bên cùng tham gia, thúc đẩy quá trình tái cơ cấu chuỗi cung ứng.
Hai bên cũng đã trao đổi về những dự án hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao Singapore đã luôn ủng hộ đối thoại.
Giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế UNCLOS 1982.
Đề nghị hai bên phối hợp chặt chẽ trong ASEAN, thực hiện đầy đủ DOC.
Phấn đấu xây dựng thành công COC thực chất, hiệu quả, phù hợp với UNCLOS 1982.
Sau hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký kết trao các văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Gồm thiết lập quan hệ đối tác kinh tế số, kinh tế xanh, hợp tác kinh tế và thương mại.
Hợp tác thanh niên hai nước, hợp tác hàng hải Việt Nam Singapore.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Singapore, vào sáng nay.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc hội kiến với Tổng thống Singapore Halimah Yacob.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí đánh giá việc hai bên đã nhanh chóng triển khai trao đổi.
Và tiếp xúc cấp cao và các cấp ngay sau khi mở cửa trở lại năm 2021.
Đã giúp tăng cường lòng tin, tháo gỡ khó khăn, mở đường cho hợp tác cùng phục hồi.
Và phát triển, góp phần cùng nhau xây dựng nền kinh tế độc lập, tự chủ, hội nhập quốc tế sâu rộng. Hài lòng với những bước phát triển mạnh mẽ, năng động trong quan hệ Việt.